Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy quyết định khai trừ Đảng với bà Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Kế toán trưởng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An.
Vì liên quan tiêu cực vụ kit test của công ty Việt Á.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh Nghệ An cho rằng ông Nguyễn Văn Định, giám đốc và bà Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An.
Đã vi phạm các quy định của pháp luật khi tổ chức đấu thầu mua sắm vật tư phòng chống dịch covid mười chín.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á vi phạm điều lệ Đảng, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Và quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm mất tư cách đảng viên và vai trò lãnh đạo của tổ chức đảng.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nghệ An đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét.
Thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Văn Định theo thẩm quyền.
Tại khu đô thị trên địa bàn phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu công an thành phố Hải Phòng.
Vừa phát hiện đối tượng Trần Văn Mạnh, 39 tuổi, trú tại thành phố Hải Phòng.
Đang giao một thùng các tông chứa 500 hộp thuốc cho một người phụ nữ có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong có 500 hộp thuốc tân dược.
Trên các bao bì vỏ hộp thuốc đều ghi chữ nước ngoài, không có tem nhập khẩu.
Hướng dẫn sử dụng bằng tiếng nước ngoài.
Sau khám xét tại các địa điểm.
Cất giấu của đối tượng Trần Văn Mạnh, lực lượng công an tiếp tục thu giữ 4.542 hộp thuốc tân dược.
Với các loại nhãn hiệu đều ghi chữ nước ngoài với hơn 5 hộp thuốc các loại có giá trị hơn 5 tỷ đồng.
Đây là số lượng thuốc lớn và giá trị nhất bị lực lượng công an bắt giữ trên địa bàn trong thời gian qua.
Tiếp tục đấu tranh xác định, cơ quan công an xác định Mạnh là đối tượng nằm trong ổ nhóm chuyên nghiệp.
Nhập hàng từ nước ngoài về, không qua trung gian, hoạt động hết sức tinh vi, tinh xảo để qua mắt lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào hồi 10 giờ ngày 21 tháng 3, tại khu vực tổ 6 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố Sơn La đã phối hợp với cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Lò Văn Yên, sinh năm 1998, trú tại bản Búa, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 50 túi ni lông, bên trong có chứa hơn 9 viên ma túy tổng hợp, một xe máy.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Yên khai nhận đã được một người đàn ông không rõ danh tính.
Tại khu vực gần biên giới thuê vận chuyển số ma túy trên từ huyện Sông Mã ra thành phố Sơn La.
Để giao với số tiền công là 30 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ 6 đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Băng nhóm này đã dùng hung khí và phương tiện khống chế người cướp một cây mai vàng trị giá hàng trăm triệu đồng.
Gây án xong, cả nhóm chở cây mai vàng chạy về hướng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Và gửi tại khu đất trống trên đường Võ Chí Công, phường Phú Hữu.

Sau vụ việc, chủ cây mai đã đến công an phường Dĩ An trình báo.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Dị An đã nhanh chóng vào cuộc truy xét.
Và trong vòng 2 ngày là ngày 20 và ngày 21 tháng 3, đội cảnh sát hình sự đã bắt giữ các đối tượng liên quan.
Tăng vật thu giữ là một cây mai vàng cao 3 mét, có đường kính 1,2 mét, trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Một xe ô tô du lịch, một xe tải cầu, một cây kiếm nhật và một cây đao.
Riêng đối tượng Trần Thanh Bình, 31 tuổi, quê ở Hậu Giang đã bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Với hành vi trộm cắp, đối tượng Phạm Quang Tuyến sinh năm 1984, trú tại thành phố Quy Nhơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó lúc 10 giờ ngày 12 tháng 3 năm 2022, phát hiện anh Hà Nguyễn Minh Phong.
Sinh năm 1977, trú tại phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Quy Nhơn dựng chiếc xe máy Exciter trên vỉa hè trên đường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Quy Nhơn không trông coi nên Tuyến liền mở khóa trộm chiếc xe mang đi tiêu thụ.
Qua công tác điều tra truy xét, đến đêm ngày 20 tháng 3, công an Quy Nhơn đã phát hiện và bắt giữ Phạm Quang Tuyến và thu giữ tang vật.
Ngoài vụ trộm trên, cơ quan điều tra đang xác minh làm rõ nhiều vụ trộm khác.
Nghi vấn liên quan đến đối tượng này, đa phần là những chiếc xe máy hiệu Exciter.
Công an tỉnh Bạc Liêu đang củng cố hồ sơ để xử lý một nhóm gồm 5 đối tượng thực hiện hành vi khai thác đất trái phép.
Với quy mô lớn trên địa bàn ấp 1 xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an xác định bãi đất trên do ông Lâm Thanh An.
Sinh năm 1975, chú khóm 2, phường 1, thị xã Giá Rai làm chủ đầu tư và thuê các đối tượng trên quốc.
Đất với tiền công là 10 triệu đồng một tháng rồi vận chuyển đi san lấp mặt bằng.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với ông Lâm Thanh An về hành vi tổ chức khai thác khoáng sản, tức là đất.
Làm vật liệu xây dựng mà không có giấy phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đồng thời tạm giữ một xe cuốc, bốn xe ô tô tải cùng một số giấy tờ có liên quan.
Đến hành vi khai thác đất trái phép để tiếp tục điều tra xử lý.
Hơn 5.250 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Không rõ nguồn gốc vừa bị phát hiện thu giữ tại thôn Bản Mới, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 30A 50697 lưu thông theo hướng Nguyên Bình Nà Phạc.
Lực lượng chức năng phát hiện 7 thùng cát tông có chứa 5.250 bộ kit test nhanh COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Nguyễn Hữu Duyên, chú tỉnh Bắc Ninh.
Không xuất trình được hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Được biết, số kit test nhanh COVID-19 trên được chở từ tỉnh Cao Bằng về tỉnh Bắc Ninh.
Thưa quý vị, hiện tại thì Bộ Tài nguyên và Môi trường đang hoàn chỉnh dự án luật đất đai sửa đổi.
Để chuẩn bị trình.
Xin ý kiến Quốc hội lần đầu vào kỳ họp tháng 5 năm 2022 và lần thứ hai vào kỳ họp vào tháng 10 năm nay.
Tham gia ý kiến tại hội thảo góp ý vào dự án luật thì không ít chuyên gia đã quan tâm đến hoạt động phân lô bán nền hiện nay.
Và cho rằng là khi sửa luật đất đai.
Thì cần siết chặt hơn nữa hoạt động này.
Vâng, thực tế thì trên thị trường bất động sản, đất nền là một phân khúc mà giới đầu tư rất ưa chuộng.
Và việc liên tiếp xuất hiện các cơn sốt đất trong những năm qua thì càng kích thích dòng tiền đầu tư vào phân khúc này.
Tuy nhiên thì những kẽ hở trong quy định của pháp luật cũng đang gây ra tình trạng đầu cơ dự án ma tại nhiều tỉnh thành.
Đây là mảnh đất rộng 1.500 m hai được một người dân ở thôn Hạ Xá, xã Kiều Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Tách làm ba thửa bán cho những người dân trên địa bàn.
Chủ của ba thửa đất sau đó đã san ủi mặt bằng chia làm 12 lô, trôn cọc bê tông và đánh số.
Ngoài ra chủ đất còn lắp đèn chiếu sáng, gia cố đường bê tông.
Khi hoàn thành các hạng mục trên, ngày 6 tháng 3 năm 2022.
Thông tin về việc giao bán lô đất đã xuất hiện rầm rộ trên mạng xã hội.
Thu hút đông đảo người đến mua với giá khoảng 700 triệu đồng một lô.
Trước sự việc này, Ủy ban nhân dân huyện Triệu Phong đã đề nghị Ủy ban nhân dân xã Triệu Ái kiểm tra xử lý việc phân lô tại mảnh đất này.
Nếu mà có trường hợp vi phạm liên quan đến chuyển quyền sử dụng đất.
Chúng tôi sẽ chỉ đạo xử lý theo đúng quy định pháp luật, xử lý nghiêm.
Và Ủy ban huyện cũng đã kiểm tra thực địa trên kia, thì hiện nay các cái cọc phân lô thì đã dỡ bỏ.
Không chỉ riêng những thửa đất phân lô bán nền do người dân tự vẽ ra.
Dòng dã trong những năm 2019, các dự án ma hoành tráng.
Cũng đã gây náo loạn thị trường bất động sản phía Nam.
Điển hình công ty địa ốc Alibaba đã lập ra 50 dự án với hàng chục nghìn lô đất vẽ trên giấy.
Đất nền cũng chính là nguồn cơn sốt đất tại nhiều địa phương.
Bản chất của đất nền là từ một mảnh đất to được xé lẻ chia nhỏ.
Giá thành vừa phải, dễ mua bán, chính vì ham rẻ nên nhiều người đã bỏ qua tính pháp lý.
Thực tế, trước cơn sốt đất bất thường, nhiều địa phương như Quảng Ninh, Phú Quốc đã có chủ trương không phê duyệt các dự án có mục đích.
Phân lô bán nền, thậm chí tạm dừng các hoạt động phân lô tách thửa, chuyển mục đích sử dụng đất.
Việc cấm phân lô bán nền có thể chặn đứng cơn sốt đất tại các điểm nóng và xóa sổ dự án ma.
Tuy nhiên, việc cấm phân lô bán nền có tác động như thế nào đến việc quản lý tài nguyên đất đai của nhà nước?
Cũng như hoạt động kinh doanh của các cá nhân, tổ chức, đặc biệt là các doanh nghiệp bất động sản.

Cảm ơn chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
Thưa ông, có thể thấy rằng thời gian vừa qua thì phân khúc đất nền dự án phát triển khá là rầm rộ và có cái tốc độ tăng trưởng nhất trên thị trường bất động sản Việt Nam.
Vậy thì theo ông, vì sao mà cái phân khúc này lại có cái sự thu hút người tham gia đông đảo đến như vậy và phát triển mạnh mẽ đến như vậy ạ?
Động lực chính là làm cái hoạt động này nó sôi động như vậy, chúng tôi cho rằng là bởi vì một trong những ưu điểm nổi bật của nó.
Chính là cái sự kết hợp được lợi ích của các phía có liên quan, bao gồm từ phía quản lý nhà nước, từ phía các cái chủ đầu tư dự án cũng như là các nhà đầu tư khác.
Về quản lý nhà nước ấy, trước hết ấy, là nó cho phép tạo cái động lực và cơ hội cho cái gọi là làm nóng thị trường bất động sản.
Đặc biệt là tăng xã hội hóa, huy động các nguồn vốn cho hoạt động đầu tư xã hội, không chỉ là từ phía chủ đầu tư mà còn cả những nhà đầu tư.
Cũng như là các cái hoạt động gọi là liên quan ăn theo khác.
Và từ đó nó tạo động lực phát triển kinh tế xã hội, an sinh xã hội, rồi công ăn việc làm, cũng như đóng góp ngân sách cho địa phương cũng như là cho các cái ngân sách nhà nước.
Đây là một trong những cái gọi là tác động lớn mà kỳ vọng nhất của quản lý nhà nước.
Bên cạnh đấy nữa là.
Nó giúp cho các chủ dự án đầu tư đó là tiết kiệm được vốn.
Bởi vì họ không cần phải bỏ toàn bộ vốn ra để xây dựng nhà xong mới bán, mà họ chỉ làm một phần thôi, cơ sở hạ tầng là họ có thể bán được rồi.
Và như vậy là họ tiết kiệm được vốn.
Điều này nó giúp họ giảm các chi phí cho dự án cũng như là giảm bớt các cái rủi ro trong cái quá trình đầu tư.
Và đặc biệt họ có thể mở rộng đa dạng hóa các danh mục đầu tư cho các dự án khác.
Thế còn đối với các cái nhà đầu tư đó, chúng tôi cho rằng là họ cũng có nhận được rất nhiều những cái gọi là lợi ích kỳ vọng.
Nó có thể là lướt sóng, nó có thể đầu tư lâu dài, nó có thể là mua xong rồi xây nhà, nhà có thể để ở, nhà có thể cho thuê.
Tức là nó giúp nhà đầu tư đa dạng hóa các kênh đầu tư.
Những cái quá trình này nếu mà được kiểm soát tốt thì chắc chắn nó sẽ tạo hợp lực để mà thúc đẩy thị trường bất động sản như là một trong những cái gọi là động lực tăng trưởng cũng như là các cái khoản thu và các cái tác động cái tích cực khác cho nền kinh tế.
Nhiên thì hoạt động nào cũng có cái mặt trái của nó, vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn về những cái rủi ro của các nhà đầu tư khi mà tham gia vào cái hoạt động phân lô bán nền này không ạ?
Cái mà rủi ro đối với xã hội đó chính là cái việc mà nó khiến cho các cái hoạt động liên quan tới mua bán, đặc biệt là mua bán để lướt sóng, mua bán để đầu cơ đó, mua bán để tạo sự tích lũy, cũng như là thậm chí mua bán để đấy.
Là nó khá rộ và như vậy nó tạo ra những lượng cầu ảo rất lớn, trong khi nó đẩy giá bất động sản lên cao.
Và điều này nó vô tình nó khiến cho một bộ phận dân cư có nhu cầu thực nhưng khả năng hạn chế thì không rất khó tiếp cận với cái quyền sử dụng đất để xây nhà ở cho mình.
Thậm chí là nó khiến cho rất nhiều dự án trở nên là bị dang dở, bởi vì là chỉ mua đi bán lại thôi chứ không đến tận cùng của sản phẩm để mà đưa thị trường khai thác.
Và do đó nó làm giảm cái hiệu quả đầu tư xã hội, nó xét ở cái mục đích mà là cuối cùng của nó là phát triển thành nhà ở cho thuê hoặc là nhà ở.
Thế còn đối với các nhà đầu tư thì rủi ro rất lớn ở chỗ là mặt pháp lý.
Bởi vì điều kiện của các cái phân lô bán nền nó không phải là dễ dàng. Chúng ta có hai cái nhóm quy định.
Nhóm quy định thứ nhất là theo khoản 2 điều 41 Nghị định 43 2014 để mà hướng dẫn cái luật đất đai 2013 đó thì có thể nói là các điều kiện của nó rất là chặt chẽ.
Nó bao gồm thứ nhất anh là phải cái dự án đó phải có quyền sử dụng đất, phải được cấp phép và phải phù hợp với kế hoạch sử dụng đất của huyện.
Thứ hai là nhà đầu tư, chủ đầu tư đã phải xây dựng các cái dự án.
Các cái cơ sở hạ tầng rất đầy đủ.
Kết nối đồng bộ, cung cấp các dịch vụ kể cả điện nước.
Cái thứ ba nữa là nó phải chủ đầu tư phải đảm bảo nguồn tài chính.
Đặc biệt là nghĩa vụ tài chính, quyền sử dụng đất, rồi tiền thuê đất, rồi vân vân.
Thậm chí họ nộp, họ thu của người mua xong nhưng chưa chắc họ đã nộp.
Thế thì như vậy là cái nghĩa vụ chưa được hoàn thành thì đấy, các nhà đầu tư khi mua đó họ cũng sẽ không được cấp sổ đỏ.
Và rất nhiều tranh chấp xảy ra trên trường hợp đó.
Bên cạnh nữa đó, dự án đó là.
Nằm ở những cái khu vực đô thị, nằm ở những cái khu mà mặt tiền rất quan trọng về cảnh quan.
Anh không được phép phân lô nhưng mà vì những lý do hoặc là cái sự gọi là móc tay nào đó đó.
Khiến cho chủ dự án họ vẫn cứ phát tán lên.
Rằng là được A, được B, được C, và như vậy là người mua mua với tư cách là hoàn toàn hợp pháp.
Ngoài ra là theo điều 9 của luật kinh doanh bất động sản.
Nhà đầu tư còn phải chú ý là kiểm tra xem là các cái dự án mà phân lô bán nền cho mình.
Có đủ các điều kiện để đưa bất động sản vào kinh doanh hay không.
Ví dụ anh phải có đăng ký quyền sở hữu nhà đất, rồi sở hữu nhà gắn liền với đất.
Thứ hai là phải không có tranh chấp trong quyền sử dụng đất.
Và đặc biệt cái thứ ba nữa là không bị kê biên để bảo đảm.
Bởi vì có rất nhiều chủ đầu tư đó họ mang cái dự án đó đi thế chấp.
Mà họ vẫn bán cho nhà đầu tư và như vậy là họ bán hai lần.
Bên cạnh cái mặt trái mà ông vừa mới chia sẻ thì cũng có nhiều ý kiến cho rằng là.
Cái việc phân lô bán nền thì cũng chỉ mang lại cái lợi ích.
Kinh tế ngắn hạn thôi, về lâu dài thì sẽ để lại những cái hệ lụy nhất định.
Ví dụ như là cạn quỹ đất cho việc quy hoạch và phát triển trong tương lai.
Vậy thì quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Đây là một cái lo ngại có căn cứ.
Bởi vì trên thực tế như đã nói đó, rõ ràng là như chúng ta đã thấy.
Nếu như là các cái dự án phân lô bán nền mà không đi tới tận cùng của sản phẩm.
Không ra được sản phẩm phục vụ xã hội, không làm tăng quỹ nhà.
Thì nó chỉ tạo ra một cái cơ hội, một cái vùng đất cho cái việc đầu cơ.
Và như vậy là cái đầu cơ cứ kéo dài, vốn cứ đổ vào đó ngày càng chồng chất và nằm im.
Đồng thời các dự án khác lại tương tự như vậy.
Và như vậy rõ ràng là hiệu quả xã hội không cao.
Và đặc biệt là nó làm cạn dần cái quỹ đất để có thể biến thành nhà ở.
Trong khi cái nhu cầu nhà ở thì vẫn còn cao và thậm chí ngày càng cao.
Vậy thì xin hỏi chuyên gia là có nên cấm cái hoạt động phân lô bán nền này hay không ạ?
Mục tiêu của cái việc điều chỉnh sửa đổi luật đất đai lần này.
Một trong bốn mục tiêu của nó là có mục tiêu là để tiếp tục phát triển thị trường bất động sản lành mạnh.
Với tinh thần đấy thì rõ ràng là để phát triển bất động sản thì không nên cấm.
Còn để lành mạnh thì rõ ràng là cần có sự điều chỉnh.
Và tuy nhiên đấy chúng tôi cho rằng là không nên cấm hoàn toàn cái quá trình phân lô bán nền.
Rõ ràng là qua phân tích thì chúng ta đều nhìn thấy những cái được và mất của cái hoạt động phân lô bán nền.
Tuy nhiên thì việc cấm thì có lẽ là chúng ta quá là tiêu cực, đúng không ạ?
Vậy thì theo ông, làm thế nào để chúng ta có thể phát triển được cái việc mà phân lô bán nền một cách có hiệu quả?
Và để tạo ra thị trường bất động sản một cách lành mạnh ạ?
Rõ ràng là không nên cấm hoàn toàn một cách cực đoan mà cần phải nhận diện những cái kẽ hở.
Dựng thêm nhiều các cái lành gọi là các cái vạch đỏ cũng như là các cái công cụ kiểm tra và đặc biệt các chế tài thật nghiêm.
Cho tất cả các bên có liên quan có sự vi phạm để từ đó tạo ra một cái định hướng.
Tạo ra một cái sự kiểm soát, một cái sự nhận diện những hạn chế, những bất cập, những cái vi phạm.
Để xử lý nghiêm thì nó sẽ vẫn tiếp tục khai thác được tác động tích cực như đã nói ở trên, đồng thời hạn chế được mặt trái của nó.
Và trong số những cái biện pháp này, chúng tôi cho rằng là điều rất quan trọng đó là anh cần phải xây dựng tốt cái quy hoạch sử dụng đất.
Cộng với nó là cụ thể hóa thành các kế hoạch sử dụng đất ở kể cấp trung ương, cấp địa phương.
Cũng như là giới hạn quyền của cấp tỉnh, cấp huyện thật rõ ràng, tránh sự lạm dụng, tránh cái chuyện xé nhỏ dự án ra.
Cái thứ hai là rà soát lại các cái điều kiện phân lô bán nền theo hướng kỹ hơn.
Trong năm vừa qua đó, điều kiện thì vẫn có, nhưng mà các nhà đầu tư họ lẩn dưới rất nhiều các hình thức.
Huy động vốn để góp vốn rồi để ủy thác đầu tư, vân vân vân vân. Thực chất vẫn là phân lô bán nền.
Nhưng mà họ không thèm xây dựng hạ tầng, họ cũng chẳng có dịch vụ thiết yếu.
Họ cũng chẳng cần chứng minh cái chuyện tài chính anh hoàn thành hay chưa, họ cứ vào bán nền.
Và người mua thì cứ thế là cứ mua. Như vậy rõ ràng có kẽ hở cho cả hai phía.
Nếu kiểm tra tình cờ mà các hợp đồng mua bán đó mà không chuẩn, phạt cả hai bên.
chứ không phải chỉ có phạt cái bên chủ đầu tư.
Cái thứ ba nữa là công tác thông tin, các dự án phải hết sức công khai, buộc phải công khai và quá trình kiểm tra phải hết sức là nghiêm.
Để đảm bảo tất cả các dự án này phải được thông tin đầy đủ trên mạng ở những nơi cần thiết theo những cái công cụ, những kênh cần thiết.
Và cuối cùng như đã nói đó là quá trình thanh tra kiểm tra và đặc biệt là xử lý các vi phạm, các chế tài có liên quan phải rất là mạnh.
Thậm chí xử lý vi phạm ngay cả các con địa phương quản lý có liên quan cũng như các cơ quan kiểm tra mà không phát hiện ra.
Bởi vì anh có thể anh lại nhận phong bì, anh lờ nó đi.
Tôi tin rằng là với tinh thần đó thì cái hoạt động phân lô bán nền sẽ được điều chỉnh, sẽ có những động lực tích cực cho nền kinh tế.
Đồng thời hạn chế được tác động tiêu cực một cách tối thiểu nhất có thể có trong thời gian tới.
Vâng ạ, xin được cảm ơn ông với.
Những phân tích vừa rồi.